Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Tây Ninh đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can Nguyễn Thế Hùng.
Hay còn gọi là Cò, 73 tuổi, trú tại phường 14 quận Phú Nhuận, tp Hcm về tội giết người.
Trước đó, trên địa bàn xã Cẩm Giang, huyện Gò Dầu, tỉnh Tây Ninh xảy ra vụ án giết người.
Nạn nhân là một phụ nữ 64 tuổi tử vong và chồng của nạn nhân 64 tuổi bị thương tích nặng.
Đối tượng gây án đã bỏ trốn.
Sau hơn một ngày điều tra, lực lượng cảnh sát điều tra công an tỉnh Tây Ninh phối hợp với công an huyện Cái Răng, thành phố Cần Thơ.
Đã bắt khẩn cấp Nguyễn Thế Hùng đưa về Tây Ninh phục vụ điều tra.
Tại cơ quan công an, đối tượng Hùng khai do đã có mâu thuẫn trong việc phân chia đất của gia đình nên đến nhà của người cháu để giải quyết.
Tại đây, Hùng thấy nạn nhân ở nhà một mình nên dùng búa đánh nhiều nhát vào người làm nạn nhân tử vong.
Sau đó thấy chồng của nạn nhân đi về, Hùng tiếp tục dùng dao chém vào người chồng nạn nhân.
Gây thương tích nặng. Gây án xong, đối tượng Hùng bỏ trốn về Cần Thơ.